Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh đã điều trị thành công bệnh suy giảm tĩnh mạch nông chi dưới bằng phương pháp dán keo sinh học.
Đây là một thành tựu mới đối với ngành y tế của nước nhà.
Bệnh suy giảm tĩnh mạch là tình trạng suy yếu chức năng dẫn máu về tim của hệ thống tĩnh mạch ở chân.
Gây ứ đọng máu ở vùng thấp của chân và lan lên dần.
Tình trạng ứ đọng kéo dài gây ra những biến chứng nguy hiểm như loét chân, tắc mạch, viêm mạch.
Các cái nghiên cứu ở nước Mỹ và trên toàn thế giới đó thì người ta thấy rằng cái hiệu quả nó cao hơn.
Cao hơn rõ ràng, có ý nghĩa thống kê so với các cái phương pháp trước.
Cụ thể là cái phương pháp này nó thành công đến 95% so với các phương pháp trước là khoảng chừng 91.
Đó là thứ nhất về cái hiệu quả.
Cái thứ hai về cái biến chứng thì cái phương pháp này nó ít biến chứng.
Gần như là ít biến chứng hơn rất nhiều so với phương pháp trước.
Ví dụ như các phương pháp rước.
Chúng ta có thể gây tê rất là nhiều và phải chích tê dọc cái tĩnh mạch.
Lượng thuốc lớn và chúng ta sử dụng nhiệt để hủy.
Thì cái phương pháp này á thì chúng ta không cần phải tốn nhiều thuốc tê.
Không cần phải gây mê, không cần tốn nhiều thuốc tê.
Chúng ta chỉ sử dụng keo sinh học.
Nó là một cái loại mà nó gọi là nó thân thiện với cơ thể của mình để dán cái tĩnh mạch lại.
Đó là cái nó rất là ít được biến chứng.
Khoa lồng ngực mạch máu Bệnh viện Đại học Y Dược.
Đã ứng dụng thành công dán keo sinh học trong điều trị bệnh suy giảm tĩnh mạch nông chi dưới.
Cho hai trường hợp đầu tiên.
Trước khi bác sĩ tư vấn mổ này thì mình cũng hơi lo lắng.
Thì đây là cái phương pháp đầu tiên của Việt Nam.
Thì cũng hơi lo lắng.
Nhưng mà sau khi làm xong rồi thì thấy rất là thoải mái.
Cảm giác nó nhẹ nhàng, chân nó nhẹ nhàng và nó hết nhức.
Phương pháp dán keo sinh học có những kết quả nổi trội hơn.
Nhẹ nhàng, bệnh nhân ít đau, phục hồi sức khỏe nhanh.
Không tái phát.
Nhưng rất an toàn và chi phí thấp.